Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 12 năm 2018.
Về thực hiện nghị quyết 11, theo Thủ tướng, kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Là một khái niệm đặc trưng của Việt Nam đã được nghiên cứu, hình thành, phát triển tốt thời gian qua.
Nhưng các loại thị trường chưa phát triển đồng bộ.
Về thực hiện nghị quyết 10, Thủ tướng lưu ý một số địa phương chưa có chương trình hành động thực hiện nghị quyết này.
Yêu cầu tiếp tục hoàn thiện văn bản quy phạm pháp luật, khung pháp lý để phát triển kinh tế tư nhân.
Các cấp, các ngành, các địa phương tạo mọi điều kiện thuận lợi như về vốn, đất đai để kinh tế tư nhân phát triển.
Chuyên mục bình luận và phê phán báo Nhân dân số ra hôm nay có bài.
Hãy là người đọc văn minh và có trách nhiệm.
Trong khi xu hướng của người đọc trên thế giới là sẵn sàng trả tiền cho các ấn phẩm xuất bản số có chất lượng.
Thì không ít người đọc ở Việt Nam vẫn tìm đến các trang web lậu để đọc sách miễn phí.
Và tình trạng này liên quan mật thiết đến chế tài xử phạt, sự kiểm soát của cơ quan quản lý.
Vì thế, mỗi độc giả cần trở thành người đọc thông minh, có trách nhiệm, tự nâng cao ý thức về bản quyền sách.
Để thay đổi thói quen đọc chùa, hạn chế tối đa việc sao chép, chia sẻ các tác phẩm không có bản quyền.
Bởi thái độ văn minh trong khi đọc sách luôn bao gồm việc biết tôn trọng quyền của tác giả.
Tôn trọng lợi ích của nhà xuất bản đã đem tới cho chúng ta những cuốn sách bổ ích.
Vận hành cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, thời khắc bay lên là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Đã xong một cảng hàng không quốc tế không lớn nhưng tinh tế, hài hòa, hiện đại, không đứng sau so với nhiều quốc gia khu vực và thế giới.
Đó là cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, cửa ngõ của vùng kinh tế, du lịch Đông Bắc đất nước.
Theo dự kiến, ngày 30 tháng 12 năm 2018, đúng vào mùa Giáng sinh và chào đón năm mới 2019.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sẽ chính thức vận hành, đón chuyến bay thương mại đầu tiên xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh đáp xuống nơi đây.
Trên trang 7 báo Thanh Niên số ra hôm nay có bài viết.
Lập 7 tổ giám sát đặc biệt với Vietjet Air.
Ngày 27 tháng 12, Bộ trưởng Giao thông Vận tải đã họp khẩn với Cục Hàng không Việt Nam, Vietjet Air và các đơn vị liên quan đến các sự cố hàng không liên tiếp gần đây.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải cho biết, chỉ trong quý 4 năm 2018 đã xảy ra 7 sự cố khai thác máy bay của Vietjet Air.
Trong đó có 5 sự cố do hỏng hóc kỹ thuật máy bay và 2 sự cố do yếu tố chủ quan của nhân viên hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam đã thành lập 7 tổ giám sát đặc biệt đối với Vietjet Air.
Thời gian từ ngày 28 tháng 12 năm 2018 đến hết ngày 15 tháng 1 năm 2019.
Nếu trong thời gian này Vietjet Air không đáp ứng được thì cục sẽ chuyển sang giám sát đặc biệt giai đoạn 2.
Trong đó có thể cắt chuyến nếu cần thiết.
Nếu Vietjet Air đáp ứng được yêu cầu thì cục sẽ dỡ bỏ lệnh giám sát này.
Giá xăng dầu giảm 5 lần liên tiếp trong khoảng 2 tháng qua.
Song giá cước vận tải vẫn đứng yên.
Thậm chí, nhiều đơn vị vận tải còn cho biết sẽ tăng giá.
Giá xăng dầu giảm mạnh, cước vận tải tăng.
Là nhan đề bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Theo tiến sĩ Trung Thành Tiến.
Với dịch vụ vận tải, khi giá nhiên liệu giảm đến 5 lần so với trước.
Thì giá cước vận tải cũng phải giảm mới phù hợp.
Các cơ quan quản lý, theo ông Tiến, đã quá buông lỏng.
Không có phương thức quản lý giá thành dịch vụ hiệu quả.
Lĩnh vực vận tải hàng hóa, giá cả do cơ chế thị trường quyết định.
Nhưng với các hãng taxi, công ty vận tải hành khách thường xuyên điều chỉnh giá.
Thì căn cứ vào giá xăng, các doanh nghiệp này phải có thay đổi giá.
Để hành khách không phải chịu thiệt thòi.
Kỳ nghỉ Tết Kỷ Hợi năm 2019 kéo dài 9 ngày.
Được xem là cơ hội tốt cho những người yêu thích du lịch.
Có thể dễ dàng đưa ra kế hoạch chơi Tết.
Ý định của họ càng thuận lợi khi nhiều công ty lữ hành đã thiết kế.
Và sớm tung ra các gói tour với nhiều ưu đãi.
Rộn rã tour Tết Nguyên đán 2019 là nội dung chính bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Cho đến lúc này, nhiều công ty lữ hành hàng đầu như.
Đã xây dựng nhiều gói tour trong dịp Tết Nguyên đán 2019.
Để du khách dễ dàng lựa chọn bên cạnh những ưu đãi nhất định.
Nhiều gói tour chỉ còn 1 đến 2 suất trống.
Do đó, du khách cũng cần sớm đăng ký hoặc chuẩn bị các điều kiện cho chuyến đi.
Nhằm tránh bị động hoặc phải chấp nhận mức giá cao.
Còn các doanh nghiệp đều kỳ vọng sẽ tăng trưởng khoảng 15 đến 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.